Nam. Trong những năm qua thì thành phố Việt Trì rất quan tâm đến công tác chỉnh trang đô thị.
Đây là một nội dung rất quan trọng để thực hiện mục tiêu xây dựng thành phố Việt Trì trở thành trung tâm lễ hội về với cội nguồn của dân tộc Việt Nam.
Để thực hiện nội dung này thì Thành ủy đã ban hành các nghị quyết để thực hiện các khâu đột phá mà nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 20 đã đề ra.
Đó là xây dựng kết cấu hạ tầng, đó là xây dựng đô thị văn minh văn hóa, đó là phát triển dịch vụ, nhất là dịch vụ du lịch.
Thành ủy cũng đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân ban hành quy chế quản lý đô thị. Thì hàng năm Ủy ban ban hành kế hoạch cụ thể, chi tiết để tổ chức thực hiện.
Đây là một trong những hạng mục được Ủy ban Nhân dân thành phố Việt Trì chỉ đạo các cơ quan chuyên môn triển khai nhằm cụ thể hóa nghị quyết của Thành ủy.
Trong đó ưu tiên việc tuyên truyền vận động và phát huy nội lực của người dân.
Trong năm vừa rồi thì là tỉnh, thành phố thì tập trung rất cao về công tác chỉnh trang đô thị.
Ví dụ như là chỉnh trang lại một số các tuyến đường chính, phá bỏ dải phân cách cứng thay bằng dải phân cách mềm.
Điều chỉnh hệ thống chiếu sáng từ ở giữa sang hai bên để đảm bảo thông thoáng và mỹ quan đô thị.
Và nâng cấp cải tạo bề mặt đường và vỉa hè.
Riêng phần vỉa hè thì có những nơi thì huy động nhân dân cùng làm, thành phố ủng hộ gạch.
Và có những nơi thì là dự án của Sở Giao thông và dự án của thành phố.
Thưa quý vị và các bạn, chúng tôi đang có mặt tại cổng chợ trung tâm thành phố Việt Trì.
Nếu trước đây hơn một năm thì đây là điểm nóng về trật tự đô thị, lấn chiếm vỉa hè của thành phố Việt Trì.
Nhưng hiện nay thì nhờ sự vào cuộc quyết liệt của cấp ủy cũng như là sự vào cuộc của người dân.
Thì cái việc xã hội hóa đã được thực hiện, những vỉa hè đã được lát lên.
Và những hàng cây đã được trồng thay thế vị trí lấn chiếm trước đây.
Sau khi được tuyên truyền vận động về.
Công tác lấn chiếm vỉa hè thì đơn vị chúng tôi cũng thực hiện rất tốt.
Và nghiêm chỉnh, cũng không bày hàng lấn chiếm ra vỉa hè.
Và bày hàng cũng rất là đẹp đẽ và sạch sẽ và trang trọng.
Chúng tôi vẫn thấy kinh doanh vẫn là tốt vì là mình không lấn chiếm, không bày ra vỉa hè.
Thì người ta vẫn đi vào trong và mua hàng rất là bình thường.
Tôi thấy là việc thực hiện của thành phố là rất tốt để đảm bảo cho cái bộ mặt của thành phố ngày càng đẹp hơn.
Nếu như trước đây khu vực này là nơi diễn ra hoạt động của chợ cóc, chợ tạm.
Lấn chiếm lòng lề đường.
Gây bất cập về giao thông, mất mỹ quan đô thị.
Thì sau khi có sự quyết tâm của cả chính quyền và người dân, khu chợ này đã được dẹp bỏ.
Trước kia thì tôi thấy là chợ thì nó ngổn ngang lắm.
Nên là con đường giao thông thì nó không đảm bảo lắm.
Sau khi được Ủy ban thành phố và đồng thời Ủy ban phường quán triệt.
Nhân dân cùng với nhà nước là đã giải tỏa được cái chợ được hơn một năm nay rồi.
Thì bây giờ đường lối đi lại thoáng đãng.
Hè phố được mở mang.
Là người dân sinh ra và lớn lên tại thành phố Việt Trì.
Không chỉ nghiêm chỉnh chấp hành và chung tay giữ gìn đô thị văn minh.
Bà Thế còn chứng kiến sự vào cuộc của chính quyền trong việc xóa đói giảm nghèo.
Hỗ trợ người dân cùng phát triển, song hành với sự đi lên của bộ mặt đô thị.
So với trước là thay đổi nhiều lắm, nhiều người người ta vất vả lắm.
Không có cửa nhà giúp đỡ tiền này là làm nhà cho này.
Đây thấy xóm mấy người thì không như ngày xưa.
Ngày xưa bảo là thôi thì mới kệ nó thế nào thế, nhưng bây giờ thế.
Làm đường cũng đẹp, cầu cũng đẹp mà thành phố bây giờ là tiến lên.
Tiến lên hơn hồi xưa nhiều.
Chăm lo đời sống cho nhân dân đi kèm với thiết kế lại bộ mặt đô thị.
Xây dựng các công trình văn hóa gắn với việc xã hội hóa tuyên truyền các doanh nghiệp.
Hộ kinh doanh đến người dân cùng chung tay thực hiện.
Hiện nay thì thu nhập bình quân đầu người trên địa bàn thành phố là.
Trên 92 triệu đồng một người một năm.
Nói chung là gần gấp đôi thu nhập bình quân của tỉnh.
Với cách làm như vậy thì hiện nay mà bộ mặt đô thị thành phố đã có rất nhiều thay đổi.
Ngày càng khang trang, sáng xanh sạch đẹp hơn.
Xứng đáng là đô thị loại 1, là trung tâm chính trị, kinh tế, văn hóa, khoa học kỹ thuật của tỉnh.
Và là một trong những trung tâm của vùng núi phía Bắc được nhân dân.